Thành ủy Hà Nội phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông và Nhà xuất bản Hà Nội vừa chính thức ra mắt cuốn sách.
hà nội ba mươi năm đổi mới phát triển một nghìn chín trăm tám mươi sáu hai nghìn mười sáu
1986-2016. Cuốn sách với 5 chương, 26 chuyên đề đã kết tinh, cung cấp những thông tin về thành tựu của thủ đô trong suốt 30 năm qua.
Trong đó tập trung vào các vấn đề về xây dựng Đảng bộ Hà Nội, phát triển kinh tế xã hội của thủ đô, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Xây dựng người Hà Nội văn minh lịch sự.
Hà Nội 30 năm đổi mới phát triển cũng thẳng thắn chỉ ra những công việc chưa làm được.
Những mặt bất cập, hạn chế cần khắc phục và rút kinh nghiệm.
Cuốn sách là một công trình nghiên cứu có tính khoa học và thực tiễn cao.
Ra mắt đúng dịp đầu xuân 2017 và 87 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.